Các lực lượng chức năng liên tiếp bắt giữ nhiều vụ vận chuyển hàng lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Một giải pháp nhiều người lựa chọn để tránh đi ra đường trong mùa dịch bệnh COVID-19.
Đó là đặt đồ ăn qua mạng. Tuy nhiên, liệu có an toàn?
Giãn nộp thuế cho doanh nghiệp trước dịch Covid-19 diễn biến phức tạp và khó lường, tin vui đối với nhiều doanh nghiệp. Xin được kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 14 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi là nội dung chính sẽ.
Tin và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, lực lượng chống buôn lậu Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Long An vừa phát hiện bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu, thu giữ hơn 14.000 bao thuốc.
Tại ấp 1 xã Mỹ Thạnh Bắc, huyện Đức Huệ.
Lực lượng chức năng thu giữ 15 gói thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Tạm giữ Nguyễn Văn Hiếu sinh năm 1997, ngụ tại xã Tân Hưng, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Và một xe ô tô là phương tiện vận chuyển.
Tiếp đó, lực lượng chức năng công an tỉnh tiếp tục phát hiện một điểm tập kết thuốc lá ngoại.
Tại hai căn nhà ở phường 6, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Thu giữ hơn 33 gói thuốc lá ngoại.
Tạm giữ Văn Minh Hậu sinh năm 1983, trú tại huyện Tân Thạnh.
Và Nguyễn Thị Phụng Em, sinh năm 1988, trú tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Hiện hai vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một chiếc xe khách vận chuyển trái phép gần 30.000 khẩu trang.
Và 98 bộ đồ áo bảo hộ y tế từ Việt Nam sang Lào qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng chức năng ngăn chặn.
Số hàng hóa lậu trên được vận chuyển trên xe khách dường nằm chạy tuyến Hà Nội Viêng Chăn Lào.
Do lái xe Trần Văn Thuấn điều khiển.
Qua đấu tranh, phụ xe Mai Trọng Điệp khai nhận vận chuyển số khẩu trang trên.
Do hai người gửi tại bến xe nước ngầm Hà Nội vận chuyển sang bến xe Viên Trăn, Lào.
Giao cho một đối tượng người Lào.
Tiền công vận chuyển là 6 triệu 500 nghìn đồng.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Đã phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển gỗ lậu trên địa bàn huyện Phước Sơn vào dạng sáng ngày 13 tháng 3.
Kiểm tra xe ô tô 12 chỗ của đối tượng Lê Văn Sơn sinh năm 1978, trú tại Phước Hiệp, Phước Sơn.
Lực lượng công an phát hiện trên xe chở 23 hộp gỗ xẻ được xác định là huỳnh đường, giỏi, chuồn, xến.
Với khối lượng khoảng 4,5 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng Sơn không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số gỗ nói trên.
Đối tượng đã sử dụng biển số giả để qua mắt lực lượng chức năng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết từ ngày 16 tháng 3.
Một số đoàn tàu từ Hà Nội đi các tỉnh phía Bắc sẽ tạm dừng chạy thường nhật, chỉ chạy vào cuối tuần.
Tạm dừng chạy thường nhật với các đôi tàu QT1, QT2 chặng Hà Nội Quán Triều Thái Nguyên.
Đôi tàu DD5, DD6 chặng Hà Nội Đồng Đăng Lạng Sơn.
Và đôi tàu 51501, 51502 chặng Yên Viên Hà Nội đến Hạ Long Quảng Ninh.
Cũng từ ngày 16 tháng 3, tuyến Hà Nội Hải Phòng cũng dừng chạy một số tàu thường nhật.
Từ trưa ngày thứ sáu và chủ nhật, tuyến Hà Nội Hải Phòng sẽ chỉ còn một đôi tàu.
Mỗi ngày thay vì ba đôi tàu như hiện nay.
Trước đó thì cũng do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, khách đi tàu hỏa đã giảm mạnh.
Nên công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội đã phải giảm tần suất khai thác tàu.
Từ Hà Nội đi Lào Cai và Hà Nội đi Vinh.
Hiện thời hạn nối lại các đoàn tàu tạm dừng trên vẫn chưa được đưa ra.
Khách đã mua vé trên những chuyến tàu sẽ được đường sắt hoàn đổi vé và trả lại miễn phí.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 nên nhiều hoạt động thường ngày của người dân đã bị ảnh hưởng.
Kể cả việc mua sắm tiêu dùng hàng ngày.
Và trong bối cảnh đó thì việc mua hàng hay gọi đồ ăn online qua các ứng dụng đang trở thành một giải pháp.
Mà có lẽ nhiều người thành thị lựa chọn để tránh phải đi ra đường nhiều.
Vâng ạ, không phủ nhận rằng những tiện ích, những việc gọi đồ ăn online vẫn ẩn chứa các rủi ro lây lan dịch bệnh.
Mà quý vị khó có thể phòng tránh.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
10 giờ trưa ở một cửa hàng bán đồ ăn tại Hà Nội.
Chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, rất nhiều shipper là tài xế của các hãng gọi đồ online ghé qua và nhận đồ.
Và cũng rất nhanh, tài xế nhận đồ và chuyển tới cho khách hàng.
Trong cái thời gian này, số lượng khách đặt đồ ăn thì tăng gấp 4 đến 5 lần, tăng nhiều hơn so với thời gian trước.
Thực tế hiện nay, rất nhiều cửa hàng có lượng khách đến ăn tại chỗ giảm hẳn.
Dẫn đến việc phải đóng cửa hàng.
Thế nhưng lại có rất đông cửa hàng cũng đã chuyển hẳn sang bán hàng online.
Vận chuyển hàng đến tận tay khách thông qua các shipper. Trong thời điểm đang có dịch Covid-19 này thì hầu như những khách có nhu cầu về ăn trưa và ăn tối thì hầu như khách đều gọi qua các ứng dụng. Theo tính toán của quán ấy thì là cái lượng mà gọi về.
Đồ ăn được đóng gói rồi đưa vào các thùng kín.
Tuy nhiên, những chiếc thùng này lại được dùng chung cho hàng chục đơn hàng ở rất nhiều nơi.
Đó là chưa kể quá trình từ việc chuẩn bị cho tới vận chuyển.
Những phần thức ăn này.
Tiếp xúc trực tiếp với rất nhiều người.
Kể cả những người không đeo găng tay, khẩu trang như thế này. Cái bối cảnh bệnh dịch như thế này thì mình thấy là nhận đồ ăn ở nhà là khả dĩ nhất. Đương nhiên là mình phải chấp nhận rủi ro, nhưng mà tại vì mình cũng ở nhà một mình và không thường xuyên nấu ăn. Mua về nhà xong rồi mình tự coi như thế là kiểm soát vệ sinh xong rồi mình.
Tự nấu thì nó cũng vẫn hơn. Tại vì nếu như mình bảo là mình không đi nhưng mình nhờ ship hay là nhờ cái này cái khác ấy.
Thì theo như quan điểm của bác là nó vẫn không an toàn đâu.
Ví dụ như là trong cái lúc mình đi mình kiểm soát được.
Thế nhưng mình chẳng đi thì coi thế là người ta vẫn có thể là không đeo khẩu trang.
Tay chân người ta không rửa hay là những cái vấn đề nó cũng không tốt.
Thì coi là cũng vẫn ảnh hưởng.
Không thể phủ nhận được những lợi ích mà việc giao hàng qua các ứng dụng mang lại.
Tuy nhiên, trong thời điểm dịch bệnh lây lan như hiện nay.
Bên cạnh niềm tin của người dùng.
Thì những cửa hàng, các doanh nghiệp kinh doanh thực phẩm.
Cần phải thực hiện nghiêm ngặt các khâu đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cho chính những nhân viên của họ và sức khỏe của người tiêu dùng.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện nay thì đang có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Hiện tại thì nhiều ngành, lĩnh vực đã bị ảnh hưởng.
Trong đó nặng nề nhất chính là doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Cá nhân, hộ gia đình sản xuất kinh doanh.
Vì vậy mới đây thì Bộ Tài chính đã đưa ra dự thảo.
Nghị định về gia hạn.
Thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất.
Nhằm hỗ trợ cho các cá nhân doanh nghiệp.
Và đây là một tin vui cho nhiều doanh nghiệp.
Vào thời điểm khó khăn như thế này.
Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay sẽ phản ánh vấn đề này.
Và mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Vì dịch bệnh COVID-19 mà doanh nghiệp du lịch này.
Đã bị giảm hơn 90% số khách hàng đặt tour.
Đây đang là tình trạng chung của hầu hết các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này.
Vì vậy, chính sách cho phép giãn nộp thuế.
Cũng sẽ phần nào giúp họ giảm bớt khó khăn trong thời điểm này.
Tình hình các doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp trong ngành du lịch.
Đang bị thiệt hại rất là nặng nề.
Do dịch bệnh Covid-19.
Những biện pháp mà hỗ trợ kịp thời của chính phủ là.
Rất là đáng ghi nhận.
Có thể là được phép là giãn nộp thuế.
Trong thời gian 5 tháng.
Thì cái này là cũng sẽ góp một cái phần là giải quyết cái khó khăn của doanh nghiệp.
Dịch vụ ăn uống cũng là một trong những lĩnh vực.
Chịu tác động không nhỏ.
Từ dịch covid mười chín.
Như chuỗi cửa hàng pizza này.
Trong 2 tháng vừa qua.
Mặc dù các hoạt động bán hàng online vẫn diễn ra bình thường.
Nhưng doanh số chung đã sụt giảm 45%.
Đến 50%. Doanh nghiệp đã phải cắt giảm nhân viên.
Tiền thuê nhà cho 12 cơ sở.
Cũng đang khiến cho doanh nghiệp phải đau đầu.
Cái hành động của chính phủ.
Đấy là những cái mà lập tức là giúp cho doanh nghiệp.
Có thể có được cái niềm tin hơn.
Về việc hoạt động.
Bởi vì là bản chất là đầu tiên.
Thì nó sẽ giúp cho doanh nghiệp là giải phóng được cái dòng tiền.
Thì đáng nhẽ là cái dòng tiền đó có thể là.
Quay ngược trở lại.
Về việc sản xuất kinh doanh.
Thứ hai nữa là bản thân là cái người.
Làm kinh doanh, những người chủ doanh nghiệp.
Thì cũng khi mà mình cũng đã có dòng tiền nó tốt hơn.
Thì cũng bình tâm hơn.
Để có thể nghĩ ra được những cái.
Cái quyết sách mới.
Những cái sản phẩm mới.
Để có thể tung ra thị trường.
Để có thể là tăng thêm doanh số.
Để có thể là chống cự được cái nạn dịch này nó lâu hơn.
Theo dự thảo nghị định này.
Bộ Tài chính đề xuất các đối tượng sẽ được gia.
Thời gian nộp thuế.
Bao gồm doanh nghiệp, cá nhân, hộ gia đình sản xuất.
Trong lĩnh vực nông lâm nghiệp, thủy sản.
Sản xuất, chế biến thực phẩm, dệt, trang phục.
giày dép, sản phẩm từ cao su.
Sản phẩm điện tử, máy vi tính.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp.
Cá nhân kinh doanh trong lĩnh vực vận tải.
Hoạt động hỗ trợ vận tải, dịch vụ lưu trú.
Dịch vụ ăn uống, du lịch.
Cũng thuộc nhóm được gia hạn thời gian nộp thuế.
Phố xá vắng vẻ.
Các cửa hàng điều hưu.
Thậm chí là đóng cửa.
Đó là những hình ảnh có thể dễ dàng nhìn thấy.
Trên những con phố trước đây vốn tấp nập.
Và đông các cửa hàng hàng quán.
Hầu hết các ngành nghề.
Đều đang phải chịu tác động nặng nề trước dịch Covid-19.
Và chính sách giãn nộp thuế.
Cũng như là tiền thuê đất.
Đang là những sự hỗ trợ cần thiết cho các cá nhân.
Và doanh nghiệp lúc này để họ có thể trụ vững.
Và có thể tiếp tục lấy lại đà phát triển.
Sau khi dịch bệnh qua đi.
cái mục tiêu trước mắt của doanh nghiệp
Thì sẽ tập trung vào việc là.
Tối ưu và tồn tại giữa cái mùa dịch như thế này.
Thế còn lại thì.
Sẽ luôn luôn phải có cái việc là.
Tạo ra những sản phẩm mới.
Để mình có thể là.
Vừa là trong giữa cái mùa dịch này.
Mình đã có phải vẫn phải có những sản phẩm mới.
Để mình có thể mình nâng cao doanh số rồi.
Ngoài ra thì cũng sẽ có những cái thời điểm.
Người ta hay nói là trong nguy có cơ.
Tức là trong cái thời điểm mà giữa cái khủng hoảng này.
Thì cũng là những lúc mà.

Cũng có nhiều cơ hội nó đến hơn.
Chúng tôi cũng đang tái cơ cấu để.
Những cái nhu cầu mới của thị trường.
Sản phẩm mới.
Và chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng.
Rất là nhiều những cái sản phẩm hấp dẫn.
Để khi mà.
Hết dịch, nhu cầu người dân đi trở lại.
Và một cái nữa là.
Chúng tôi cũng phải.
Tìm kiếm các cái đối tác.
Để cùng liên kết nhau.
Hàng không.
Rồi xe vận chuyển.
Rất là nhiều đối tác để.
Cùng là kết bè để vượt qua bão.
Căn cứ các quy định hiện hành.
Bộ Tài chính đề xuất.
Gia hạn thời gian nộp thuế tối đa 5 tháng.
Cho các doanh nghiệp cá nhân.
Bị ảnh hưởng bởi Covid-19.
Việc giãn nộp thuế giá trị gia tăng 5 tháng.
Sẽ khiến số thu ngân sách tháng 3 đến 6.
Giảm khoảng 22.600 tỷ đồng.
Số thu cả năm 2020 không giảm.
Do doanh nghiệp phải thực hiện nộp vào ngân sách.
trước ngày một tháng
trước ngày ba mươi một tháng mười hai
Vâng ạ, cũng theo đại diện Bộ Tài chính.
Thì các thủ tục xin giãn nộp thuế.
Cũng hết sức đơn giản.
Và việc gia hạn tiền thuế cũng chỉ được áp dụng.
Cho số thuế phát sinh.
Chứ không gia hạn tiền nợ thuế.
Và xung quanh vấn đề này.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi cuộc trao đổi ngắn.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Chuyên gia tài chính ngân hàng ngay sau đây.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
đã dành thời gian tham gia cuộc trao đổi ngày hôm nay
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây thì Bộ Tài chính đã đưa ra dự thảo.
Nghị định gia hạn thời gian nộp thuế.
Và tiền thuê đất cho các doanh nghiệp cá nhân.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid 19.
Thưa Phó Giáo sư thì trong dự thảo nghị định.
Bộ Tài chính cũng đã đề xuất.
Và đưa ra những cái đối tượng.
Có thể được giãn thuế cũng như là thời gian giãn thuế ạ?
Thì Phó giáo sư có ý kiến như thế nào?
Về những nội dung này ạ?
Những nhóm đối tượng này là những nhóm đối tượng.
Mà chịu cái ảnh hưởng rất lớn trong cái mùa dịch vừa qua.
Đặc biệt là những cái doanh nghiệp.
Có cái nguồn hàng nhập khẩu.
Từ các cái quốc gia bị khủng hoảng lớn.
Trong cái đợt dịch này.
Đặc biệt trong các cái lĩnh vực dịch vụ.
Như du lịch hoặc là.
Các cái dịch vụ về ăn uống chi tiêu dùng.
Và vì thế cho nên.
Các cái lĩnh vực cụ thể.
Chúng tôi cho rằng nó đã tương đối phù hợp.
Cái việc giãn hoãn thì chúng ta tính toán.
Để làm thế nào đến cái ngày cuối năm.
ba mươi một tháng mười hai
Các khoản thuế phải được hoàn nộp.
Thì đây là cái quy định trong luật.
Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Tài chính là.
Phải tính toán xem xét.
Giãn hoãn hoặc là phải nộp thuế.
chậm nhất là đến ba mươi một tháng mười hai
Có nhiều ý kiến cho rằng chúng ta phải phân loại.
Các cái ngành nghề cụ thể.
Chịu ảnh hưởng như thế nào của dịch Covid-19.
Để có những cái mức độ hỗ trợ phù hợp ạ.
Ý kiến của Phó Giáo sư xung quanh vấn đề này như thế nào ạ?
Bộ Tài chính cần.
Có những cái phân loại cụ thể.
Trong cái nghị.
Và.
Hoặc là sau đó có thể có những cái hướng dẫn.
Mang cái tính dưới cái luật.
Để chúng ta có được.
Những cái đối tượng nó mang tính tương đối cụ thể.
Trong từng ngành nghề, từng lĩnh vực.
Và ở cái mức độ đó anh sẽ được.
Giãn hoãn bao nhiêu thời gian.
Hoặc là cái mức độ nó ra sao.
Với cái thuế giá trị gia tăng.
Hay với cái thuế thu nhập cá nhân.
Hay là với cái tiền nộp thuế phát sinh.
Thì cái đó là cái mà cần phải làm cụ thể.
Và phải được thông báo.
Một cách đầy đủ.
Bên cạnh các cái sự hỗ trợ.
Của nhà nước thì rõ ràng thời điểm này.
Các doanh nghiệp phải phát huy nội lực của mình như thế nào ạ?
Để tồn tại và phát triển trong kinh tế thị trường.
Thì cái năng lực tổ chức quản lý.
Của các doanh nghiệp mới là cái quyết định.
Và rõ ràng cái dịch này.
Nó là một cái đại dịch.
Với cả quốc gia.
Và thậm chí với cả thế giới.
Vì thế cho nên các cái doanh nhân.
Cũng phải chấp nhận nó như một cái rủi ro.
Và đến bây giờ được chính phủ hỗ trợ.
Thì đó là cái điều tốt hơn.
Để tạo điều kiện thuận lợi hơn cho doanh nghiệp.
Thế còn doanh nghiệp bản thân.
Phải tự mình tái cấu trúc.
Cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Giảm các cái chi phí sản xuất.
Đến mức tốt nhất.
Đổi mới cái hoạt động của mình.
Mở rộng cái nguồn hàng nhập khẩu.
Cũng như đẩy mạnh.
Cái thị trường xuất khẩu.
Một cách đa dạng hóa nhất.
Để từ đó có thể tồn tại.
Và phát triển trong cái điều kiện.
Mà cái dịch nó có thể còn kéo dài.
Và thậm chí chúng ta có thể.
Có những cái cơ hội phát triển.
Trong cái dịch này.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Vâng, thưa quý vị.
Mới đây thì Thủ tướng cũng đã giao cho Bộ Tài chính.
Nghiên cứu miễn giảm thuế.
Và một số khoản phí lệ phí cho đối tượng.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Cùng với các chính sách cho vay giảm.
Lãi suất, giãn nợ của ngân hàng.
Và việc giãn nộp thuế tiền thuê đất.
Cho thấy rằng những nỗ lực nhằm hỗ trợ.
Các doanh nghiệp vượt qua khó khăn này.
Và cùng với sự trợ giúp đó.
Thì lúc này có lẽ chính sức mạnh nội tại.
Mới có thể giúp cho các doanh nghiệp.
Đương đầu với khó khăn để có thể trụ vững.
Và tiếp tục phát triển.
Đến đây thì thời lượng dành cho bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Cũng đã hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.